Nội soi tiêu hóa được áp dụng trong nhiều trường hợp khác nhau để chẩn đoán và điều trị các vấn đề liên quan đến tiêu hóa và các cơ quan liên quan.
Nhiều trường hợp đặc biệt, bác sĩ sẽ tiến hành nội soi ổ bụng thay cho nội soi tiêu hóa.
Dưới đây là những trường hợp bác sĩ thường chỉ định để nội soi tiêu hóa.
Xuất huyết tiêu hóa.
Nội soi tiêu hóa thường được sử dụng khi có dấu hiệu xuất huyết tiêu hóa không rõ nguyên nhân để tìm và chẩn đoán nguyên nhân gây ra xuất huyết.
Bệnh về dạ dày.
Nội soi thường được sử dụng để chuẩn đoán và đánh giá các vấn đề về dạ dày như đau thượng vị, loét dạ dày, viêm dạ dày, polyp dạ dày và ung thư dạ dày.
Hẹp môn vị.
Sử dụng để xác định vị trí và mức độ hẹp môn vị, một vấn đề có thể gây khó khăn trong việc tiêu hóa thức ăn.
Nội soi cũng được sử dụng để chẩn đoán và theo dõi các bệnh như giun chui ống mật, viêm ruột mãn tính, viêm đại tràng và các vấn đề về đại trực tràng.
Đối với người có tiền sử gia đình mắc ung thư đại trực tràng, nội soi đại trực tràng thực hiện sớm để phát hiện và theo dõi bất thường.
Với trường hợp này, bệnh nhân có thể sẽ được bác sĩ chỉ định nội soi đại tràng gây mê, kiểm tra chứng phân có máu.
Nội soi tiêu hóa giúp xác định nguyên nhân đi ngoài ra máu, một triệu chứng đe dọa đến sức khỏe nghiêm trọng.
Trường hợp này khá giống với người bệnh trĩ thực hiện nội soi trĩ ở hậu môn.
Rối loạn đại tiện và điều trị.
Nội soi có thể được sử dụng trong quá trình điều trị rối loạn đại tiện hoặc sau cắt polyp để theo dõi sự tiến triển và chẩn đoán.
Bệnh viêm túi thừa.
Sử dụng để xác định các vấn đề liên quan đến túi thừa và thực hiện cắt bỏ nếu cần thiết.
Kiểm tra bất thường từ hình ảnh chuẩn đoán.
Nội soi tiêu hóa thường được sử dụng để xác định và chẩn đoán bất thường được phát hiện trên các hình ảnh chẩn đoán như CT, MRI, X-quang hoặc siêu âm.
Nội soi tiêu hóa là một phương pháp chẩn đoán và điều trị quan trọng, nhưng không phải lúc nào cũng thích hợp cho tất cả mọi trường hợp và người bệnh.
Dưới đây là danh sách các tình huống hoặc người bệnh mà bác sĩ sẽ cân nhắc và hạn chế thực hiện nội soi tiêu hóa.
Nguy cơ thủng thực quản do hóa chất.
Người có nguy cơ thủng thực quản do bị bỏng thực quản do hóa chất không nên thực hiện nội soi tiêu hóa, vì quá trình nội soi có thể gây tổn thương nghiêm trọng đến thực quản.
Các quy trình nội soi đường tiêu hóa.
Nội soi đường ruột được thực hiện theo quy trình ba bước.
Chuẩn bị trước, trong và sau khi nội soi.
Chuẩn bị nội soi, bác sĩ sẽ tiến hành thăm khám, khai thác tiền sử bệnh lý, tình trạng sức khỏe hoặc thực hiện một số xét nghiệm cần thiết, xem người bệnh có đủ điều kiện nội soi hay không.
Đồng thời, bệnh nhân cần thông báo với các bác sĩ những loại thuốc đang dùng hay các chất gây dị ứng cho cơ thể.
Sau khi được chỉ định nội soi, người bệnh được phát thuốc và hướng dẫn cách dùng thuốc để làm sạch đường ruột.
Đồng thời, người bệnh cũng được yêu cầu ngừng một số loại thuốc đang sử dụng, thuốc chống đông máu, thuốc điều trị tiểu đường, thuốc sắt trước và trong ngày nội soi.
Đối với nội soi đường tiêu hóa trên, bệnh nhân chỉ cần nhịn ăn trước khi nội soi ít nhất 6 giờ và chỉ uống nước lọc.
Đối với nội soi đường tiêu hóa dưới thì bệnh nhân cần uống thuốc để làm sạch lòng đại tràng, tránh những thức ăn có nhiều chất xơ trong vòng vài ngày trước khi nội soi.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của thạc sĩ bác sĩ Trần Đức Cảnh, khoa nội soi thăm dò chức năng Bệnh viện K để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Nội soi tiêu hóa thì nó có hai nhóm chỉ định.
Đầu tiên là nội soi tiêu hóa để cấp cứu. Có nghĩa là bệnh nhân khi mà gặp một số những tình trạng cấp cứu.
Ví dụ như nghi ngờ tình trạng xuất huyết, loét mà cần phải xử lý ngay để cho điều trị kịp thời thì gọi là nội soi cấp cứu.
Và nội soi thứ hai là nội soi tầm soát với những cái nhóm đối tượng nguy cơ cao.
Những đối tượng mà nguy cơ cao đối với nhóm bệnh lý ung thư thì chúng ta sẽ được chỉ định nội soi tầm soát.
Ví dụ như theo như khuyến cáo thì ở châu Á chúng ta là nhóm mà chúng ta có tỷ lệ cao bị ung thư dạ dày.
Thì với những cái bệnh nhân mà trên 40 tuổi thì được khuyến cáo là tầm soát nội soi đường tiêu hóa trên 2 năm một lần định kỳ.
Dạ vâng, và một cái quy trình nội soi thì thường được thực hiện như thế nào thưa bác sĩ?
Hiện nay thì chúng ta có những phương pháp nội soi ra sao ạ?
Để về nội soi thì có lẽ ai nhắc đến nội.
Soi tiêu hóa cũng rất là đáng sợ đúng không ạ?
Thì chúng ta có hai phương pháp nội soi chính hiện tại bây giờ.
Đó là nội soi thông thường và nội soi gây mê.
Nội soi thông thường thì thường bệnh nhân sẽ cảm thấy đôi chút khó chịu.
Bởi vì chúng ta sẽ phải đưa một cái ống soi rất là dài.
Với cái chiều dài khoảng 1,1 m đến 1,5 m đi vào trong lòng ống tiêu hóa để quan sát các bộ phận.
Do vậy thì bệnh nhân sẽ chịu được những cái kích thích và khó chịu trong quá trình nội soi.
Nhưng với nội soi gây mê thì bệnh nhân trải qua một giấc ngủ sâu, êm dịu và an toàn.
Thế nên là sẽ kiểm soát, kiểm tra được tốt hơn và chính xác hơn.
Và tránh đặc biệt là gì? Là khi mà nội soi gây mê tránh được những khó chịu và làm cho bệnh nhân không bị những ám ảnh trong quá trình nội soi.
Về nội soi tiêu hóa thì chúng ta chia làm hai cái nhóm nội soi.
Đó là nội soi tiêu hóa trên và nội soi tiêu hóa dưới.
Nội soi tiêu hóa trên thì gồm có nội soi để kiểm soát vùng họng, khoang miệng, thực quản, dạ dày.
Và một phần của ruột non, đó là tá tràng và hành tá tràng.
Còn nội soi tiêu hóa dưới thì chúng ta kiểm soát bộ phận đó là đại tràng và trực tràng ống hậu môn.
Và hai cái sự chuẩn bị thì nó cũng khác nhau.
Đối với nội soi tiêu hóa trên ấy, thì bệnh nhân cần phải được nhịn ăn tối thiểu từ 6 đến 8 tiếng trước khi mà thực hiện quá trình nội soi.
Đối với nội soi thông thường.
Và đối với nội soi đường tiêu hóa dưới thì bệnh nhân cần được chuẩn bị sạch ruột trước khi nội soi.
Và bệnh nhân thường được khuyến cáo là phải uống thuốc tẩy ruột.
Để làm sạch toàn bộ cái chất thải ở trong đường tiêu hóa.
Để đảm bảo cái đường tiêu hóa chúng ta được sạch sẽ.
Và giúp cho cái việc quan sát được tốt hơn.
Và đặc biệt đối với những cái bệnh nhân mà nội soi gây mê.
Thì trước khi mà nội soi gây mê cần được các bác sĩ gây mê hồi sức khám, làm điện tim, làm các cái xét nghiệm.
Để đánh giá về chức năng cơ thể trước khi mà được chỉ định gây mê.
Nội soi gây mê là phương pháp được khuyến cáo mạnh mẽ trong các phương pháp nội soi tiêu hóa hiện nay.
Nội soi tiêu hóa gây mê đóng vai trò quan trọng trong việc chuẩn đoán, điều trị và giảm các vấn đề về tiêu hóa.
Giúp bác sĩ có cái nhìn chi tiết về bệnh trong cơ thể.
Để đưa ra những quyết định chính xác và tối ưu về điều trị và quản lý bệnh.
Nội soi gây mê là kỹ thuật được ứng dụng trong chẩn đoán các bệnh lý liên quan tới đường tiêu hóa.
Như nội soi thực quản, đại tràng, dạ dày.
Nội soi tiêu hóa gây mê không gây hại gì đến sức khỏe.
Thuốc mê khi tiêm vào cơ thể đều được tính toán kỹ lưỡng trong liều lượng.
Ở một lượng nhất định, đặc biệt, thuốc mê sẽ được cơ thể đào thải hoàn toàn sau đó.
Tuy nhiên, một số ít bệnh nhân có thể gặp dị ứng thuốc hay rối loạn về nhịp tim và hô hấp.
Gây mê nội soi thì là một cái thủ thuật mà chúng ta sẽ bơm thuốc gây mê vào trong tĩnh mạch của bệnh nhân.
Để đảm bảo trong quá trình nội soi bệnh nhân bị vô cảm và mất ý thức.
Nội soi gây mê cũng giống như các cái phương pháp mà chúng ta tiêm truyền khác.
Đều có những nguy cơ rủi ro trong quá trình mà chúng ta làm.
Đó là dị ứng thuốc hoặc là những cái phản ứng, đặc biệt là thuốc gây mê.
Có thể ảnh hưởng đến chức năng hô hấp và tim mạch của bệnh nhân.
Nhưng chính vì thế, trước khi mà gây mê thì các bác sĩ gây mê hồi sức sẽ khám bệnh nhân.
Bệnh nhân được làm điện tim, làm các cái xét nghiệm cần thiết, đánh giá chức năng của cơ thể.
Và hiện tại bây giờ thì gây mê được khuyến cáo là một cái phương pháp rất là an toàn.
Cái tỷ lệ xảy ra tai biến nó cũng rất là thấp.
Và đặc biệt là gì?
Trong quá trình nội soi gây mê, trước, trong và sau quá trình nội soi gây mê.
Bệnh nhân luôn luôn được các bác sĩ khám và theo dõi liên tục bằng những cái hệ thống monitoring.
Theo dõi về các cái chỉ số cơ thể, về tim mạch, về huyết áp và chức năng hô hấp của bệnh nhân.
Do vậy thì đây là một phương pháp rất an toàn và khuyến cáo là bệnh nhân nên sử dụng nội soi gây mê trong quá trình nội soi.
Sau đây là lưu ý của chuyên gia trong quá trình nội soi đường tiêu hóa.
Đối với sau khi mà chúng ta làm nội soi.
Thì lời khuyên cho bệnh nhân là chúng ta thường là chúng ta nên cái chú ý cái chế độ ăn sau quá trình nội soi.
Với nội soi đường tiêu hóa trên thì bệnh nhân hoàn toàn có thể ăn uống ngay trong quá trình nội soi.
Nhưng mà với nội soi đường tiêu hóa dưới, bởi vì bệnh nhân cần phải sử dụng thuốc tẩy ruột.
Thế một số trường hợp bệnh nhân có thể xảy ra cái tình trạng là loạn khuẩn.
Hoặc là nội soi đường tiêu hóa trên ấy, khi mà cái ống soi nó đi qua vùng họng mà.
Đặc biệt với bệnh nhân soi thường thì có thể là gây ra cái tình trạng là bệnh nhân bị đau họng sau quá trình nội soi.
Thế nên là bệnh nhân cũng đừng quá lo lắng.
Chúng ta hãy sử dụng nước muối sinh lý để chúng ta súc họng miệng, một vài ngày sau quá trình nội soi nó sẽ hết.
Và chúng ta có thể bổ sung thêm một số những cái lợi khuẩn để giúp cân bằng lại cái hệ thống vi khuẩn đường ruột.
Và sau khi mà nội soi thì chúng ta nên ăn nhẹ. Sau quá trình nội soi chúng ta có thể ăn mềm, ăn lỏng để giúp cho cái hệ thống tiêu hóa chúng ta được tốt hơn.
Và có một cái điều chú ý đó là đối với nội soi gây mê thì vì nội soi gây mê sẽ ảnh hưởng đến ý thức của bệnh nhân.
Do vậy là trong khoảng thời gian 6 giờ sau khi mà chúng ta làm nội soi gây mê thì chúng ta không nên chủ động tự điều khiển phương tiện giao thông.
Bởi vì nó có thể ảnh hưởng đến cái quá trình chúng ta điều khiển phương tiện và có thể dẫn đến tình trạng tai nạn.
Do vậy thì khi mà đi nội soi gây mê ấy, thì chúng ta tốt nhất là chúng ta có người nhà đi cùng hoặc là đi điều khiển bằng những cái phương tiện công cộng hoặc.